Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị vừa có văn bản gửi Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đề nghị xem xét trình Thủ tướng Chính phủ công nhận bảo vật quốc gia cho hai hiện vật.
Thuộc quyền quản lý sở hữu của Bảo tàng tỉnh Quảng Trị.
Đó là phù điêu Lá Nhĩ Trà Liên 1 và phù điêu Lá Nhĩ Trà Liên 2.
Cả hai bức phù điêu đều là những hiện vật quý hiếm, độc bản.
Có giá trị lịch sử văn hóa nghệ thuật Champa được tìm thấy tại phế tích tháp Trà Liên.
Xã Triệu Giang, huyện Triệu Phong. Cả hai bức phù điêu Lá Nhĩ Trà Liên 1 và phù điêu Lá Nhĩ Trà Liên 2.
Được làm từ đá sa phiến thạch, mặt trước chạm thần mặt trời Surya và hai trợ thủ.
Bên dưới bệ có hình 7 đầu ngựa tượng trưng cho 7 ngày, ứng với mỗi đầu ngựa là một đôi chân trước.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị, trước đó cơ quan chuyên môn đã đưa hiện vật phù điêu Lá Nhĩ Trà Lên 1.
Và phù điêu Lá Nhĩ Trà Lên 2 ra nghiên cứu các tiêu chí và quy chế đối với hiện vật được đề nghị công nhận bảo vật quốc gia.
Hiện hai hiện vật nói trên đang được trưng bày ngoài trời tại khuôn viên Bảo tàng tỉnh Quảng Trị và đang xuống cấp.